Tại Hà Nội, Hội nghị chuyên đề ASEAN Trung Quốc UNDP lần thứ tư với chủ đề Đổi mới để xóa đói giảm nghèo, hướng tới đạt được các mục tiêu phát triển bền vững đã chính thức được khai mạc.
Hội nghị được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội với vai trò là cơ quan chủ trì cộng đồng văn hóa, xã hội ASEAN tại Việt Nam phối hợp với Ban Thư ký ASEAN và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP đồng tổ chức.
Tại hội nghị, các bên cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm, các điển hình tốt trong áp dụng đổi mới sáng tạo nhằm đạt được các mục tiêu phát triển bền vững và xóa đói giảm nghèo.
Trao đổi quan điểm và ý tưởng về giải pháp tăng cường đổi mới và đảm bảo phương pháp tiếp cận toàn diện trong việc đạt được mục tiêu.
Đưa ra những định hướng chiến lược cho việc nghiên cứu các mô hình mới nổi cho đổi mới toàn diện trong ASEAN.
Chúng ta đã thấy xóa đói giảm nghèo bằng các giải pháp cũ.
Trước đây đã không còn hiệu quả, nhất là khi công nghệ ngày càng phát triển.
Nhiều mô hình mới lấy người khuyết tật hay đồng bào dân tộc làm chủ thể đã đem lại hiệu quả rất đáng khích lệ.
Chúng ta đổi mới sáng tạo bằng cách áp dụng công nghệ, tạo việc làm cho các đối tượng yếu thế, người nghèo, qua đó giúp họ cải thiện chất lượng sống.
Chính phủ các nước cũng cần giữ vai trò chủ lực, nêu gương và nhân rộng các mô hình để góp phần nâng cao hiệu quả công tác xóa đói giảm nghèo.
Đổi mới này nó có hai khía cạnh.
Đó là trong cái bối cảnh công nghệ 4.0, công nghiệp 4.0 chẳng hạn.
Thì nó là cái vấn đề tận dụng các cái công nghệ mới, các cái tiến bộ của khoa học kỹ thuật để có thể làm cho cái công việc của mình nó thuận lợi.
Hay là có thể là có những cái phần mềm hay các cái giải pháp để cho người nhóm yếu thế hay những người nghèo có thể là vượt qua những cái rào cản về mặt vật lý.
Có thể là tạo được cái thu nhập cho họ và một cách và thu nhập rất là tốt được.
Thế nhưng mà một cái khía cạnh nữa của vấn đề đổi mới đó là đổi mới về cái cách thực hiện và tìm thấy những cái vấn.
Đề mới trong những cái cũ để có thể tìm ra được cái giải pháp mà thúc đẩy nó tốt hơn.
Bên lề hội nghị lần này, một số mô hình đổi mới để xóa đói giảm nghèo đã được giới thiệu đến các đại biểu tham dự hội nghị.